Sáng ngày 7 tháng 6, đoàn Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã có chuyến thị sát di chỉ khảo cổ vườn chuối ở thôn Lai Xá, xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Để nghe báo cáo của các nhà khảo cổ, các nhà khoa học và ý kiến của các bên liên quan về giá trị khoa học cũng như sự đồng thuận của cộng đồng nơi đây.
Theo các nhà khảo cổ thì sau một tháng khai quật đã phát hiện thêm nhiều hiện vật có giá trị lịch sử tại khu di chỉ đã 3.500 tuổi này.
Tại buổi thị sát, Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Liêm đã báo cáo Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội về mục đích cuộc khai quật lần này là nhằm tìm hiểu diện mạo, hiện trạng cũng như quy mô của di chỉ khảo cổ học vườn chuối.
Đồng thời tìm hiểu những giá trị tiêu biểu đặc sắc của một trong những di chỉ có từ thời dựng nước ở Hà Nội, cũng như kiểm tra lại toàn bộ môi trường sinh thái, địa lý nhân văn của vùng di chỉ này.
Sau hơn một tháng thực hiện quyết định của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
phó giáo sư tiến sĩ bùi văn liêm đã báo cáo hội đồng nhân dân tp hà nội về mục đích của khai quật lần này là nhằm tìm hiểu diện mạo hiện trạng cũng như quy mô của di trì khảo cổ học vườn chuối

phó giáo sư tiến sĩ bùi văn liêm đã báo cáo hội đồng nhân dân tp hà nội về mục đích của khai quật lần này là nhằm tìm hiểu diện mạo hiện trạng cũng như kiểm tra lại toàn bộ môi trường sinh thái địa lý nhân văn của vùng di trì này
Theo quy định, sau thời gian kết thúc khai quật di chỉ vườn chuối, Viện Khảo cổ học sẽ phải có những báo cáo khoa học với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Về giá trị khoa học, giá trị nguyên trạng.
Của di chỉ, tính đặc trưng của hiện vật và tính đồng thuận của nhân dân, để từ đó đưa ra yêu cầu xem xét trong việc xếp hạng di tích và phương án bảo tồn phù hợp cho khu di chỉ 3.500 tuổi. Hôm nay xuống đây để khảo sát, để nắm rõ hơn là cái công việc của các nhà khoa học cũng như là cái việc phối hợp của chính quyền.

Để đảm bảo kế hoạch và tiến độ xây dựng của các bên liên quan, đoàn thị sát Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa ra mong muốn đẩy nhanh tiến độ khảo cổ trong thời gian tới.
Tuy nhiên, theo các nhà khảo cổ học, việc đẩy nhanh tiến độ là không phù hợp do còn phụ thuộc vào thời tiết, nhân công cũng như mức độ quan trọng của khu di chỉ vườn chuối.
Nếu trong quá trình khai quật, nếu có những phát sinh cần thiết, họ sẽ kiến nghị xin thêm thời gian cũng như mở rộng thêm diện tích của các hố khai quật.